Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, đến nay Việt Nam đã chữa khỏi hơn 487.200 ca COVID-19.
Trên tổng số 718.963 ca mắc. Có 17 tỉnh thành đã qua 14 ngày không ghi nhận ca.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 175.593 xét nghiệm cho 431.636 lượt người.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là trên 35,6 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là trên 28,7 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 7 triệu liều.
Vào sáng ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 22 tháng 9 đến 6 h ngày 23 tháng 9.
Thành phố không ghi nhận ca mắc mới covid mười chín.
Nhiều nơi vẫn duy trì các chốt vùng xanh để bảo vệ thành quả phòng chống dịch.
Đồng thời đẩy mạnh tiến độ bao phủ vaccine.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bình Dương cùng với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Bình Dương.
Đã và đang thực.
Hiện quyết liệt nhiều biện pháp để ngăn chặn, xử lý kịp thời hành vi đăng tin sai sự thật trên không gian mạng.
Hành động nhằm xác thực nguồn thông tin chính xác đến cho người dân.
Nhất là thông tin liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tránh tình trạng đưa thông tin sai sự thật, không đúng bản chất vụ việc lên mạng xã hội.
Gây hoang mang, bức xúc trong dư luận.
Vào tháng 8 năm 2021, một tài khoản Facebook có tên là Thắng Hân đã tham gia bình luận vào một bài viết với nội dung.
Trong một gia đình tiêm vaccine chết 6 người, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ vào cuộc.
Điều tra và xác định đây là thông tin sai sự thật.
Ngay lập tức, chủ tài khoản Facebook này được cơ quan công an mời lên làm việc.
Yêu cầu tháo gỡ bài viết, ký cam kết không tái phạm.
Một số bộ phận người dân, đa số là công nhân lao động đang thất nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Khi nghe các tin đồn hoặc thông tin chưa được kiểm chứng, xác thực trên mạng xã hội về tình hình dịch bệnh cũng như công tác.
Chống dịch Covid-19 đã dội đăng tải chia sẻ trên các tài khoản cá nhân, trên trang, trên nhóm cộng đồng gây hoang mang, dư luận phức tạp.
Tám chủ tài khoản mạng xã hội bị phát hiện và xử lý về hành vi đăng tin sai sự thật về dịch covid mười chín.
Đây là con số thống kê của Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Công an tỉnh Bình Dương tính từ đầu mùa dịch đến nay.
Những thông tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh không chỉ khiến cuộc chiến chống Covid-19 trở nên khó khăn và phức tạp hơn.
Mà còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự nói chung trên địa bàn. Trong thời gian vừa qua, tình trạng phát tán tin giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh.
Thay vì bán hàng như ngày thường, chị Tâm nhận hàng ngày nấu cơm cho các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ trên tuyến đầu phòng chống dịch của huyện Củ Chi.
Bên cạnh đó, một công đôi việc, quán chị cũng nấu các phần cơm từ thiện cho những người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Trong suốt thời gian này, chị Tâm đã thuộc nằm lòng các quy định về phòng chống dịch, nên khi có thông tin Củ Chi chuẩn bị cho cuộc sống bình thường mới, chị Tâm cũng không tỏ ra quá lo lắng.
Giờ mình muốn là như mình thực hiện đúng 5K, rồi đặng đặng giãn cách đặng cho cuộc sống lại bình thường cho bà con ta đặng có kinh doanh này kia, người ta làm ăn lại trở lại bình thường. Chị thấy có cái gì đó bất tiện không? Giờ thì bình thường thì mình cũng không có gì bất tiện á.
Tại chợ xã Trung Lập Thượng, một trong 14 xã vùng xanh của huyện Củ Chi.
Người dân ở đây vẫn được đi chợ mỗi ngày.
Chỉ khác là ngay từ cổng chợ, họ được đo thân nhiệt, xịt cồn sát khuẩn.
Và khai báo y tế trước khi vào chợ.
Các hàng quán trong chợ đều được ngăn cách với người mua bằng những tấm vách ngăn và rèm như thế này.
Để đảm bảo khoảng cách an toàn.
Chỉ mất từ 1 đến 2 lần bỡ ngỡ, giờ đây người dân đã quen thuộc.
Và không hề cảm thấy bất tiện với mô hình mới này.
Các bạn cho sát khuẩn tay, đo thân nhiệt và khai báo y tế. Tôi không thấy có điều gì bất tiện hết. Thấy đảm bảo sức khỏe an toàn cho mọi người. Còn ở chợ xã Trung Lập Hạ, các gian hàng trong chợ được dựng lên bài bản và thú vị hơn.
Mỗi gian hàng trong chợ đều có một chiếc rổ bên ngoài.
Khi người dân mua hàng sẽ bỏ tiền vào đó và nhận hàng hóa mình mua sau khi được xịt cồn sát khuẩn.
Cả người bán lẫn người mua cũng cảm thấy yên tâm về khoảng cách.
Bán ở chợ này thì phải có đảm bảo những cái yêu cầu gì anh?
Quy định.
Cũng 5K và 5T anh.
Ngoài ra có cái gì nữa không?
Thì cũng giãn cách với lại bà con.
Ở ngoài đó thì có an ninh, tổ an ninh công an thì cho từng người vô một kiểm soát.
Thế trong này thì quy định như thế nào?
Cái này thì ở ngoài người bán ở trong, người ngoài người mua ở ngoài.
Tiền bạc với lại hàng hóa là đưa ra ngoài hết chứ không có vào trong lựa được.
Thời gian qua, chính quyền và nhân dân huyện Củ Chi đã thể hiện quyết tâm cao.
Thực hiện chiến dịch mở rộng vùng xanh với nhiều biện pháp.
Cách làm hiệu quả.
Thiết thực.
Qua đó tình hình dịch bệnh trên địa bàn huyện từng bước có nhiều chuyển biến tích cực.
Đến nay đã cơ bản kiểm soát được dịch.
Đã có 14 xã thị trấn vùng xanh, 3 xã vùng cận xanh, 3 xã vùng vàng, 1 xã vùng cam.
Hiện tại, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đang tính toán để điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch.
Trong giai đoạn tới.
Và Củ Chi là một điển hình xanh tiêu biểu để các địa phương khác có thể tham khảo, học hỏi.
Ngày 22 tháng 9, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã gửi công văn đến các cơ quan đơn vị nhà nước của Trung.
Đóng tại tp hcm và các sở ban ngành về việc cấp giấy đi đường.
Theo đó, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động tiêm đủ hai mũi vaccine.
Được đề xuất cấp giấy đi đường theo hai khung giờ là sáng và chiều.
Theo đó, để hạn chế thủ tục cấp đổi giấy đi đường, sử dụng giấy thông hành đúng mục đích.
Công an tp hcm đề xuất phương án giải quyết cho cán bộ viên chức người lao động.
Được phép lưu thông đến trụ sở làm việc trong khoảng thời gian từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ.
Và từ 16 h 30 đến 18 h hàng ngày.
Tuyến đường được phép lưu thông từ nơi ở đến trụ sở làm việc.
Các đơn vị sẽ gửi danh sách người lao động đăng ký làm việc tại trụ sở.
về sở nội vụ thành phố tập hợp và gửi về công an thành phố.
Để cập nhật danh sách quản lý về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngoài ra, công an thành phố chỉ cấp giấy cho người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Và gia đình không thuộc khu vực phong tỏa cách ly.
Người được cấp giấy phải thực hiện khai báo y tế trên phần mềm VNeID trước khi ra đường.
Công an thành phố sẽ kiểm tra thẻ ngành, thẻ nhân viên và đối chiếu với danh sách làm việc đã được cung cấp.
Để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ở phụ nữ mang thai, đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh.
Đang diễn biến phức tạp, Bộ Y tế đã đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát.
Và tiêm ngừa vaccine COVID-19 cho phụ nữ có thai từ 13 tuần trở lên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế đã phân bổ 100.000 liều vaccine cho các bệnh viện có khoa sản trên địa bàn.
Phụ nữ mang thai có nguy cơ mắc bệnh nặng.
phụ nữ mang thai có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn khi nhiễm covid mười chín so với những người không mang thai
Vì vậy, việc tiêm phòng vaccine covid 19 ở phụ nữ mang thai trên 13 tuần là cần thiết.
Đây là đối tượng tiêm chủng mới được Bộ Y tế bổ sung trong quyết định ngày 10 tháng 9.
Về hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Đến nay, thành phố đã phân bổ hơn 100.000 liều vaccine cho các bệnh viện có khoa sản trên địa bàn.
Để tiêm cho nhóm đối tượng này.
Việc tiêm chủng cho phụ nữ mang thai cần được sàng lọc kỹ trước tiêm.
Cần khám thai để biết tình trạng thai phụ và em bé trước khi tiêm.
Với phụ nữ mắc bệnh nền vẫn có thể tiêm vaccine nhưng cần phải tầm soát kỹ hơn.
Và tuân thủ theo chỉ định của các bác sĩ.
Theo chỉ thị số 22 của thành phố Hà Nội về việc điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười.
Trên địa bàn thành phố trong tình hình mới từ 6 giờ ngày 21 tháng 9 quy định.
Người giao hàng phải được tiêm ít nhất là một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VNEID hoặc là website sứckhoẻ.
Trước quy định mới này thì hiện người giao hàng đang thực hiện việc khai báo y tế này như thế nào?
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Vào đầu giờ sáng trước khi kích hoạt việc nhận đơn hàng.
Anh Cường sẽ tiến hành khai báo y tế toàn dân trên ứng dụng VNeID.
Đây cũng là quy định bắt buộc của công ty đưa ra.
Như hôm nay bắt đầu đi làm ấy thì mình khai báo trên ứng dụng của Grab là một.
Khai báo trên ứng dụng của VNeID ấy.
Tương tự với người tài xế này, qua thông báo của công ty.
Mỗi ngày yêu cầu đặt ra là phải thực hiện khai báo y tế qua đường link.
Được chia sẻ tại địa chỉ sứckhoẻ dâncưquốcgia.

Yêu cầu mỗi tài xế khi ra đường vào buổi sáng khai báo y tế.
Thứ nhất là mình khai báo được rằng sức khỏe mình bình thường.
Và mình như cái này thì theo quy định của công ty thì cũng nên làm.
Ghi nhận thực tế, hầu hết các shipper công nghệ hay còn được gọi là người giao hàng.
Đã chủ động cài đặt ứng dụng và khai báo y tế hàng ngày.
Theo quy định của thành phố Hà Nội đưa ra.
Ra. Bây giờ là mình có biết cái ứng dụng là VNeID của khai báo y tế không? Có, anh cũng có khai báo nền.
anh cũng có khai báo nên đấy
Đã phải khai báo y tế rồi, còn đợt này thì 3 ngày thì anh test một lần.
Cái thứ nhất thì nó sẽ bảo vệ sức khỏe cho mình là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là nó cũng tạo thuận lợi cho mình khi tham gia giao thông trên đường.
Với cả là mình cũng nếu mà mình chẳng may có vấn đề gì về sức khỏe thì mình cũng sẽ còn nắm bắt được trước.
Trước đó tại thành phố Hồ Chí Minh đã có trên 27.000 shipper hoạt động sử dụng ứng dụng VNeID.
Hoặc khai báo y tế tại sứckhoẻ dâncưquốcgia.
Gov vn, mã qr tạo thuận lợi giúp shipper lưu thông nhanh qua các chốt.
Thông tin về người giao hàng sẽ được kiểm duyệt chính xác qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tránh trường hợp khai thông tin gian dối, che giấu lịch trình di chuyển.
Đặc biệt là chúng tôi quan tâm đến công tác tuyên truyền để làm sao người dân và các cơ quan quản lý.
Ở dưới cơ sở là phải vào cuộc ngay và tuyên truyền ngay cũng như là hướng dẫn người dân kịp thời thực hiện.
bằng các cơ quan quản lý
Các biện pháp là chúng ta phải thực hiện đồng bộ như vậy thì cái việc mà công dân kê khai đầy đủ các thông tin.
Thì mới góp phần vào cái việc mà quản lý truy vết kịp thời.
Hiện ứng dụng VNeID đã được đăng tải trên hai kho ứng dụng là App Store và CH Play.
Hoặc người giao hàng có thể tiến hành khai báo y tế hàng ngày trên website sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Thông tin khai báo y tế hàng ngày sẽ giúp lực lượng chức năng truy vết đầy đủ chính xác.
Công dân, đặc biệt là cả phương tiện, xác định nhanh chóng và thông báo cho F1, F2 khi phát hiện F0.
Việc khai báo y tế hàng ngày không chỉ là quyền lợi mà còn là trách nhiệm của công dân.
Chung tay phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 kéo dài đã khiến nhiều người dân lao động trên địa bàn cả nước gặp khó khăn.
Trong bối cảnh này thì sự chia sẻ phần nào giúp người dân cảm thấy ấm lòng và cũng đã tiếp thêm động lực.
Để họ vượt qua những nỗi lo cuộc sống thường nhật.
Vâng, tại thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk.
Công an phường Tân An đã tổ chức hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Đồng thời vận động các chủ nhà trọ miễn giảm tiền thuê phòng cho những hộ dân nghèo đang ở các khu nhà trọ này.
Mời quý vị cùng đến với những hình ảnh này trong Sống đẹp ngày hôm nay.
Dãy trọ của gia đình bà Lê Thị Tùng có 12 phòng.
Chủ yếu là những người làm thuê, bốc vác quanh chợ Tân An đến đây thuê ở.
Cuộc sống vốn đã khó khăn, nay dịch bùng phát, không đi làm ăn được lại càng vất vả hơn.
Khi được công an phường Tân An vận động và cũng xuất phát từ cái tâm của mình.
Nên bà Tùng đã vui vẻ giảm tiền thuê phòng, chia sẻ khó khăn với mọi người.
Chủ phòng trọ ở đây thì thấy cái hoàn cảnh cũng có những nhà cũng rất là khó khăn.
Có người đau ốm trong lúc dịch dã này không đi làm được.
Tôi thống nhất trong gia đình là tiền nhà là cứ mỗi hộ như vậy là tôi giảm cho tạm thời là 2 tháng liên tục cái đã.
Trong lúc mà có như giãn.
Khách tiếp nữa, tôi sẽ cũng tiếp tục giảng cho người ta nữa.
Xuất phát từ cái chỗ là cái lương tâm của mỗi người, được cái tấm lòng hảo tâm của mình, tình thương giữa người với người.
Nhà cô là 4 người, thì trong có hai đứa vẫn đều bệnh hết.
Con trai đầu của cô là em nó đang có bệnh khối u á, đáng lý ra mổ nhưng mà do tình hình dịch nên phải ngưng lại.
Trong lúc này thì tại vì ai cũng khó khăn hết á.
Nhưng mà được sự hỗ trợ và chăm sóc.
Của chính quyền địa phương ở cái phường Tân An á, tất cả mọi mặt thì tụi chị rất là vui.
Còn đây là khu nhà trọ của bà Lê Thị Kim Dung.
Gia đình bà Dung có 4 phòng trọ, cũng chỉ đủ để trang trải cuộc sống hàng ngày.
Tuy nhiên, khi được công an phường Tân An đến vận động giảm tiền thuê phòng, bà Dung đã vui vẻ nhận lời.
Thì cô nghĩ làm sao.
Để khởi lên trong mỗi con người cái hạt giống tình thương, cái đó mới là quan trọng.
Còn cái sự khi gặp người khó mình không giúp thì lương tâm mình không thể làm được.
Còn giúp như thế nào mình tùy vào đối tượng, tùy vào hoàn cảnh, tùy vào thời điểm.
Trong thời gian làm công việc thì bị tai nạn cũng khá nặng.
Ăn nằm tại chỗ nên là không có rục rịch được.
Chủ nhà trọ là phối hợp là.
Miễn giảm thì được trọ là nói chung em mừng, cảm ơn phường, cảm ơn tổ khối.
Giúp đỡ cho em trong lúc khó khăn.
Tính đến nay, Công an phường Tân An đã vận động được 177 chủ nhà trọ.
Miễn giảm trên 210 triệu đồng cho người lao động khó khăn hiện đang ở trọ.
Trong đó có nhiều chủ phòng trọ miễn giảm 100% tiền thuê phòng trong 2 đến 3 tháng.
Ngoài ra, công an phường còn vận động các nhà hảo tâm.
Quyên góp được hơn 200 xuất quà.
Chủ yếu là gạo và các nhu yếu phẩm thiết yếu trị giá khoảng 40 triệu đồng để hỗ trợ cho các gia đình đặc biệt khó khăn.
Tôi đang tiếp tục phối hợp với Mặt trận Tổ quốc, ban tự quản các tổ dân phố để rà soát các đối tượng gặp khó khăn để tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Chung tay giúp đỡ, hỗ trợ người thuê trọ vượt qua giai đoạn khó khăn.
Cũng là cách để người dân an tâm ở lại khu trọ, thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Hy vọng những việc làm ý nghĩa, thiết thực của lực lượng công an và các chủ nhà trọ.
Ở phường Tân An sẽ được lan tỏa đến các phường, xã, thị trấn khác ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và trong cả nước.